Trong chiến dịch giành lại vỉa hè cho người đi bộ, chính quyền cùng các lực lượng chức năng đã cưỡng chế phá rỡ những bậc lên xuống vào trong nhà của nhiều hộ gia đình lấn chiếm vỉa hè.
Qua một thời gian triển khai và tuyên truyền, theo ghi nhận đến nay, các hộ dân đã bắt đầu ý thức chủ động xây bậc tam cấp lùi vào trong phần đất của mình.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân thực hiện tại tuyến phố Xã Đàn, quận Đống Đa, Hà Nội.
Dọc tuyến phố Xã Đàn, phường Nam Đồng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Sau khi chính quyền phá dỡ bậc lên xuống, nhiều hộ dân đã bắt đầu xây bậc tam cấp lùi vào trong phần đất của nhà mình, thay vì lấn chiếm hay tìm cách đối phó.
Tuy nhiên, bên cạnh việc chấp hành chủ trương của thành phố Hà Nội thì người dân cũng nêu lên ý kiến của mình.
Thành phố mà làm những cái quyết định này thì là gia đình chúng tôi cũng chấp hành thôi.
Gia đình chúng tôi thì cũng đã coi như là cắt thụt vào và để tạo ra một bậc mới.
Theo tôi, cái chủ trương của nhà nước mà đã.
Ban xuống thì đề nghị các cấp các ngành phải xem xét từng khu vực và địa điểm và xem xét như nào và cân nhắc.
Chứ đâu là cứ áp dụng ở trên dội xuống thì như thế nào thì ở dưới là cứ thế là chém chém tất.
Chỗ bé cũng chém thế mà chỗ to cũng chém như thế thì theo tôi hơi lãng phí tiền của dân.
Chúng tôi kiến nghị thế này, tức là hiện nay cái bậc lên xuống ở dưới cái vệ lòng đường và vỉa hè hơi quá cao.
Nhất là phụ nữ, người có tuổi, người ta không thể dong được cái xe lên cao.
Nhất là những xe nặng như xe SH.
Cái xe Piaggio này nó nặng.
Thì cần làm ba bốn nhà cho chúng tôi một cái cầu hay là cho chúng tôi một cái bậc lên xuống tương đối hoặc thiết kế khác đi.
Thì cho nên nó dễ dàng.
Còn về lòng đường thì rõ ràng là cần phải làm rồi.
Việt Nam sạch.
Còn ai lấn chiếm thì người ta phải tự tháo dỡ.
Trong chiến dịch giành lại vỉa hè cho người đi bộ, người dân đều ủng hộ và cho rằng.
Chủ trương của thành phố Hà Nội là rất đúng đắn.
Đường thông hề thoáng, thể hiện sự văn minh, trật tự đô thị.
Các biển hiệu quảng cáo không đúng quy định trên một số tuyến phố như Lê Duẩn.
Lực lượng chức năng cũng đã vận động người dân tự giác tháo rỡ.